Nhiều chương trình hoạt động chào mừng đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất đang được tổ chức đầy sôi nổi.
Tại thành phố Hà Nội, Ban Quản lý phố cổ Hà Nội đã tổ chức khai mạc các chương trình.
Hoạt động văn hóa mừng Đảng mừng xuân với chủ đề Tết Việt.
Năm nay, Ban Quản lý phố cổ Hà Nội tổ chức nhiều hoạt động văn hóa tái hiện Tết cổ truyền dân tộc.
Từ ngày 2 tháng 2 đến hết ngày 4 tháng 3 năm 2018 tại nhiều địa điểm.
Tại đình Kim Ngân 42 Hàng Bạc có nhiều hoạt động được tổ chức như.
Giới thiệu và trình diễn các dòng tranh dân gian.
Giới thiệu sắp đặt không gian thờ của gia đình thành thị và gia đình nông thôn đồng bằng Bắc Bộ.
Tết Nguyên Đán đấy là một cái hình ảnh mà nó ngoài cái phần truyền thống theo như chúng ta nghĩ.
Thì nó lại có một cái tính giáo dục rất là cao, giáo dục rất là cao.
Nhắc nhở lại chúng ta một cái giai đoạn, một cái năm chúng ta sống như thế nào.
Nhắc nhở chúng ta nhìn lại về tổ tiên như thế nào.
Rồi nhắc lại chúng ta về các mối quan hệ trong gia đình như thế nào.
Nhắc nhở chúng ta về các cái quan hệ giữa bạn bè và đồng nghiệp như thế nào.
Đấy là cái Tết luôn luôn có một cái hình ảnh mà chúng ta phải nhìn thấy cái bản chất rất lõi của nó.
Bản thân tôi cảm thấy rất là vui và cảm thấy là ấm áp.
Và khi mà tôi được quay trở lại một cái không khí rất là mang đậm bản sắc dân tộc của người Việt Nam.
Khi mà giới trẻ như chúng tôi mà được tham dự vào những lễ hội và hoạt động.
Bổ ích như thế này thì chúng tôi cảm thấy là cần phải được giữ gìn những cái nét cổ truyền văn hóa của dân tộc.
Tại ngôi nhà di sản 87 Mã Mây và Trung tâm Giao lưu Văn hóa phố cổ 50 Đào Duy Từ.
Sẽ diễn ra các hoạt động tái hiện lại không gian đón Tết của một gia đình đồng bằng Bắc Bộ xưa.
Đặc biệt là hoạt động trưng bày các tác phẩm tranh và chó đá với chủ đề Chó trong đời sống người Việt.
Ngôn ngữ của loài chó thông qua cái sự vẫy đuôi, cái sự hoan hỉ và cái sự đa dạng.
Của cái góc độ tạo hình thì cũng thể hiện được một cái sự đó mà nó mang tính chất là báo hiệu một cái 218 đầy màu sắc.
Và đầy những cái sự vui tươi.
Và tôi cũng nhìn thấy cái cơ hội cho cái việc là chúng ta sẽ có nhiều cái điều kiện hơn để đưa được những cái thứ tưởng chừng.
Nó nằm ở trong bảo tàng và trong đời sống đương đại.
Với nhiều hoạt động phong phú, Ban Quản lý phố cổ Hà Nội mong muốn giới thiệu đến công chúng.
Những nét văn hóa truyền thống đặc sắc trong dịp đón Tết cổ truyền của dân tộc Việt.
Đây là hoạt động văn hóa hết sức có ý nghĩa và cần được phát huy trong điều kiện nhiều nét văn hóa cổ truyền đang ngày càng bị mai một.